Để giúp quý vị nắm rõ hơn tình hình thực tế của cơn bão số 9.
Ngay bây giờ, phóng viên Đỗ Vạn, thường trú truyền hình nhân dân tại Quảng Nam sẽ thông tin tới quý vị khán giả.
Xin chào phóng viên Đỗ Vạn, anh có thể cho biết tác động của bão số 9 như thế nào được không ạ?
Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng của mưa bão cơn bão số 9 nên trên địa bàn tỉnh Quảng Nam từ 21.
Giờ tối hôm qua đến rạng sáng nay đã xuất hiện mưa vừa đến mưa lớn và kèm theo đó là gió giật liên hồi.
Và mưa thì được chia theo từng đợt.
Theo quan sát của chúng tôi thì đến thời điểm hiện tại, gió đang ở cấp 7, cấp 8.
Và theo lời chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trong chuyến công tác thực tế tại Quảng Nam vào chiều hôm qua.
Thì đây là cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Do đó, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam cần hết sức đề phòng và tuân thủ nghiêm những cái quy định.
Trong công tác phòng chống lụt bão của Trung ương và địa phương.
Vâng ạ, trước đó thì công tác chuẩn bị ứng phó bão đã được triển khai quyết liệt như thế nào ạ?
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 9 thì ngay sau cuộc họp trực tuyến với Thủ tướng Chính phủ.
Chính quyền tỉnh Quảng Nam đã bắt tay ngay vào công việc di dời sơ tán dân ở những vùng xung yếu.
Nhất là các địa phương ven biển từ thị xã Điện Bàn đến huyện Núi Thành.
Tính đến 18 giờ ngày 2 tháng 10, tỉnh Quảng Nam đã hoàn thành di dời được hơn 53.000 người đến nơi tránh trú an toàn.
Ngoài ra, đã ban hành công văn khuyến cáo người dân không nên ra đường từ lúc 20 giờ ngày 27 tháng 10.
Đến khi có công văn của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng đã ban hành số điện thoại đường dây nóng.
Cử lực lượng túc trực 24/24 và sẵn sàng ứng cứu nhân dân khi cần thiết.